Nguồn cung thịt lợn từ nay đến cuối năm dịp Tết Nguyên đán 2022 được cho là vẫn cơ bản đảm bảo phục vụ nhu cầu của người dân thủ đô.
Tuy nhiên, nguy cơ bất ổn về giá cả mặt hàng này là không thể chủ quan.
Các chuyên gia nhận định từ nay đến dịp Tết Nguyên đán 2022, giá thịt lợn có thể biến động tùy thuộc vào nguồn cung, lưu thông, phân phối tại từng địa phương nhằm bình ổn giá thịt lợn.
Ban chỉ đạo 389 thành phố Hà Nội cùng Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn Hà Nội phối hợp với các cơ quan liên quan tăng cường thanh tra kiểm tra việc chấp hành các điều kiện an toàn thực phẩm, kiểm tra kiểm soát việc giết mổ, vận chuyển, buôn bán lợn và các sản phẩm thịt lợn.